Tại Đồng Tháp, Cục Công thương địa phương Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị về cơ chế chính sách phát triển cụm công nghiệp.
Tính đến cuối tháng 6 năm 2019, cả nước có 862 cụm công nghiệp đã thành lập, trong đó Đồng Tháp có 12 cụm công nghiệp đã đi vào hoạt động.
Đại biểu đến từ các tỉnh thành Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ kiến nghị cần rà soát, sửa đổi, bổ sung hoặc xây dựng mới các chính sách hỗ trợ đầu tư hạ tầng cụm công nghiệp.
Phù hợp với điều kiện thực tế và khả năng ngân sách địa phương.
Theo lãnh đạo Cục Công thương địa phương, dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định 68 sẽ được điều chỉnh cơ chế.
Chính sách phát triển cụm công nghiệp phù hợp với thực tế và xây dựng theo hướng giao quyền nhiều hơn cho các địa phương.
Nhằm tăng cường vai trò của Sở Công Thương, đồng thời tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp đầu tư hạ tầng và đầu tư thứ cấp.